Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vừa tổ chức họp báo về lễ meeting kỷ niệm 86 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và trao giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2017.
Lễ meeting kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và tuyên dương các cán bộ, đoàn viên xuất sắc toàn quốc, trao giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2017.
Sẽ được tổ chức vào 20 h ngày 23 tháng 3 năm 2017 tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng.
Và được truyền hình trực tiếp trên đài phát thanh và truyền hình Đà Nẵng.
Giải thưởng Lý Tự Trọng là phần thưởng cao quý của Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trao tặng bí thư đoàn cấp huyện, cấp cơ sở và đoàn viên tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong học tập.
Lao động trong công tác đoàn và phong trào thiếu nhi.
Giải thưởng nhằm động viên, cổ vũ, tuyên dương đội ngũ cán bộ đoàn và đoàn viên tiêu biểu.
Góp phần củng cố, xây dựng và phát triển tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày càng vững mạnh.
Đồng thời tạo động lực để cán bộ đoàn, đoàn viên không ngừng rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành.
Đóng góp trí tuệ và sức trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Giải thưởng Lý Tự Trọng năm nay sẽ tôn vinh 87 đồng chí có thành tích xuất sắc nhất.
Các hoạt động của Giải thưởng Lý Tự Trọng sẽ diễn ra trong 2 ngày, từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 3 năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng.